Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất khảo sát lắp bổ sung camera tại những vị trí phức tạp để tiện theo dõi và cũng như là xử lý phạt nguội các hành vi vi phạm giao thông.
Đề xuất này nhằm giải quyết dứt điểm tình trạng dừng đỗ đón trả khách sai quy định của xe khách, xe buýt, đặc biệt là các xe hợp đồng limousine để kịp thời xử lý.
Sở cũng đề nghị các đơn vị kinh doanh vận tải chấp hành nghiêm chỉnh các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Thanh tra giao thông các đơn vị khai thác bến thực hiện nghiêm chế độ kiểm tra, giám sát hoạt động của xe ô tô và người lái trong khu vực bến.
Đáng lưu ý là Phòng Quản lý Kết cấu Hạ tầng Giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội được yêu cầu khảo sát các vị trí phức tạp về giao thông.
Để đề xuất lắp đặt bổ sung camera theo dõi, phục vụ công tác xử lý phạt nguội vi phạm.